Sau hơn 3 năm thi công, sáng nay, nút giao thông Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Nằm trên địa bàn giáp danh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Đã chính thức được thông xe, góp phần giảm ùn tắc tại cửa ngõ phía đông của thành phố.
Nút giao Đại học Quốc gia Tp hcm khởi công tháng 4 năm 2000.
Có chiều dài 1,8 km, bắt đầu từ cổng khu du lịch Suối Tiên.
Đến gần khu vực bến xe miền Đông mới thuộc quận 9.
Công trình gồm một hầm hở, hai cầu quay đầu sang hai đường song hành.
Tổng cộng có 14 làng xe, nâng lên gấp đôi số làng so với trước đây.
Giúp giải tỏa tốt tình trạng ùn tắc qua khu vực cửa ngõ phía đông tp Hcm.
Được biết, tổng kinh phí thực hiện dự án lên đến 3.640 tỷ đồng.